Trong các ngày mùng 2 và ngày mùng 3 tháng 4 năm 2024 tại Hà Nội, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã họp kỳ thứ 39.
Đồng chí Trần Cẩm Tú, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương chủ trì kỳ họp.
Tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung sau.
Thực hiện kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương tại kỳ họp thứ 37 đối với Ban cán sự Đảng.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và một số tổ chức đảng, đảng viên có liên quan.
Căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật.
Cách chức tất cả các chức vụ trong Đảng đối với đồng chí Nguyễn Hồng Minh.
Nguyên Bí thư Đảng ủy, Tổng cục trưởng Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp.
cảnh cáo đảng ủy tổng cục giải nghề nhậm kỳ hai nghìn mười hai nghìn mười năm
đảng ủy tổng cục giáo dục nghề nghiệp nhậm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Và các đồng chí Nguyễn Ngọc Phi, nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng.
Dương Đức Lân, nguyên Bí thư Đảng ủy, Tổng cục trưởng Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp.
Phạm Quang Phụng, Bí thư chi bộ, Vụ trưởng Vụ Kế hoạch Tài chính, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
khiển trách ban thường vụ đảng ủy bộ lao động thương binh và xã hội nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Và đồng chí Trương Anh Dũng, Bí thư Đảng ủy, Tổng cục trưởng Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Bộ Chính trị, Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật.
ban cán sự đảng bộ lao động thương binh và xã hội các nhậm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Và các đồng chí Đào Ngọc Dung, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Ban Cán sự Đảng, Bộ trưởng.
Phạm Thị Hải Chuyền, nguyên Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Bí thư Ban Cán sự Đảng, Bộ trưởng.
Huỳnh Văn Tý, nguyên Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Ủy viên Ban Cán sự Đảng.
Thứ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Thực hiện kết luận của Ủy ban Kiểm tra Trung ương tại kỳ họp thứ 37 đối với Ban cán sự Đảng.
Tòa án Nhân dân tỉnh Kon Tum và một số tổ chức đảng, đảng viên có liên quan.
Căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương quyết định thi hành kỷ luật.
Cảnh cáo Ban Cán sự Đảng Tòa án Nhân dân tỉnh Kon Tum nhiệm kỳ 2020-2025.
Và đồng chí Đỗ Thị Kim Thư, Bí thư Ban Cán sự Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Kon Tum.
Khiển trách đồng chí Nguyễn Tiến Tăng, Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Phó Chánh án Tòa án Nhân dân tỉnh Kon Tum.
Xem xét báo cáo đề nghị thi hành kỷ luật một số đảng viên vi phạm tại Đảng bộ các tỉnh Quảng Ngãi.
Vĩnh Phúc, Đắk Lắk và Bình Phước, Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy các đồng chí Lê Viết Chữ.
Nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Bí thư Ban cán sự Đảng, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi.
Phạm Hoàng Anh, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy Vĩnh Phúc, Doãn Hữu Long, nguyên Tỉnh ủy viên, Bí thư Đảng ủy, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Đắk Lắk.
Đặng Gia Dũng, nguyên tỉnh ủy viên, bí thư Đảng ủy, giám đốc Sở Xây dựng tỉnh Đắk Nông đã suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Vi phạm nghiêm trọng quy định của Đảng, pháp luật của nhà nước trong thực hiện chức trách nhiệm vụ được giao, trong phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm và trách nhiệm nêu gương, gây hậu quả rất nghiêm trọng, dư luận bức xúc.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và chính quyền địa phương đến mức phải xem xét xử lý kỷ luật.
Đồng chí Mai Ly Phước, Tỉnh ủy viên, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Dân vận Tỉnh ủy Bình Phước đã suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức lối sống, vi phạm nghiêm trọng luật giao thông, luật phòng chống tác hại rượu bia, vi phạm quy định những điều đảng viên không được làm.
Và trách nhiệm nêu gương gây hậu quả rất nghiêm trọng, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng và đơn vị công tác.
Đến mức phải xem xét xử lý kỷ luật.
Căn cứ quy định của Đảng, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đề nghị Bộ Chính trị, Ban Bí thư xem xét thi hành kỷ luật các đồng chí Lê Viết Chữ.
Phạm Hoàng Anh, Doãn Hữu Long, Đặng Gia Dũng, Ma Lý Phước.
Xem xét kết quả kiểm tra việc thực hiện nhiệm vụ kiểm tra giám sát thi hành kỷ luật trong Đảng đối với Ban Thường vụ và Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy, Thành ủy.
Kiểm tra việc kê khai tài sản thu nhập đối với các đồng chí thường trực Tỉnh ủy Cao Bằng và Thành ủy Cần Thơ.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương nhận thấy bên cạnh những ưu điểm là cơ bản các tổ chức Đảng, đảng viên được kiểm tra.
Còn có một số vi phạm khuyết điểm trong lãnh đạo chỉ đạo tổ chức thực hiện nhiệm vụ kiểm tra giám sát thi hành kỷ luật Đảng.
Trong quản lý sử dụng tài chính, tài sản của Đảng, việc kê khai tài sản thu nhập.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu các tổ chức Đảng và đảng viên được kiểm tra phát huy ưu điểm, nghiêm túc kiểm điểm rút kinh nghiệm.
Khắc phục kịp thời những vi phạm khuyết điểm đã được chỉ ra, tăng cường lãnh đạo chỉ đạo các cấp ủy tổ chức Đảng.
Ủy ban kiểm tra các cấp tập trung kiểm tra các biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Thực hiện quy định những điều đảng viên không được làm, trách nhiệm nêu gương, công tác cán bộ.
Việc kê khai tài sản thu nhập, quản lý sử dụng đất, tài nguyên khoáng sản, thực hiện các dự án đầu tư.
Và những vấn đề nổi cộm bức xúc dư luận quan tâm, báo cáo kết quả về Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Xem xét kết quả giám sát đối với Ban Thường vụ Tỉnh ủy và các đồng chí thường trực Tỉnh ủy Quảng Trị.
Ủy ban Kiểm tra Trung ương yêu cầu Ban Thường vụ Tỉnh ủy và các đồng chí thường trực Tỉnh ủy Quảng Trị.
Phát huy ưu điểm, nghiêm túc kiểm điểm, rút kinh nghiệm, khắc phục kịp thời các vi phạm khuyết điểm.
Hạn chế trong lãnh đạo chỉ đạo xây dựng và tổ chức thực hiện quy chế làm việc, công tác cán bộ.
Và tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với các cơ quan bảo vệ pháp luật trong công tác điều tra.
Xử lý vụ án vụ việc, tiếp công dân và giải quyết khiếu nại tố cáo việc quản lý sử dụng đất.
Trong các dự án đầu tư, việc kê khai tài sản thu nhập.
Cũng tại kỳ họp này, Ủy ban Kiểm tra Trung ương đã xem xét kết luận một số nội dung quan trọng khác.